Từ 25 đến ngày 27 tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình sẽ tổ chức chương trình.
Quảng Bình trong lòng Hà Nội. Nhằm xây dựng hình ảnh quê hương Quảng Bình tại Hà Nội.
Với mục tiêu thu hút du khách du lịch Hà Nội cũng như là khách du lịch ở các địa phương khác.
Thông qua Hà Nội đến với Quảng Bình.
Trước đó năm 2015, tổng lượng khách du lịch đến tỉnh Quảng Bình đạt khoảng 3 triệu lượt khách.
Tuy nhiên năm 2016, lượng khách đến Quảng Bình chỉ đạt 1,8 triệu lượt.
Ban tổ chức kỳ vọng chương trình này sẽ giúp tỉnh Quảng Bình khôi phục lại lượng khách du lịch bị sụt giảm.
Năm nay, với việc khai trương đường bay mới Đồng Hới Chiềng Mai cùng Đồng Hới Cát Bi.
Cùng nhiều lễ hội như lễ hội hang động Quảng Bình, cuộc thi Hoa hậu vì hòa bình thế giới.
Quảng Bình kỳ vọng sẽ đặt mục tiêu đón khoảng 3 triệu lượt khách.
Ủy ban nhân dân tỉnh cùng các sở ban ngành du lịch sẽ tạo điều kiện tốt nhất.
Để kết nối các doanh nghiệp du lịch hai địa phương gặp gỡ, trao đổi và mua bán sản phẩm.